Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cho tới hết ngày mai, Nam Trung Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long sẽ có mưa.
Có nơi mưa to và rông. Vì vậy, các địa phương này cần chủ động bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố, các ban quản lý dự án công trình thủy lợi.
Tăng cường theo dõi chặt chẽ dự báo mưa lũ, ngập lụt, khuyến cáo vận hành hồ chứa của các cơ quan dự báo chuyên ngành.
Kiểm tra giả soát tình trạng an toàn cho các công trình thủy lợi, nhất là các hồ chứa đã xảy ra sự cố trong các đợt mưa lũ vừa qua.
Sẵn sàng kịch bản điều tiết hồ chứa, tránh gây lụt ở hạ du và tích nước phục vụ sản xuất nông nghiệp dân sinh.